Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 3 tháng 7, cơ quan điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đang điều tra và làm rõ vụ hỗn chiến khiến một người tử vong ở thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày 2 tháng 7, do mâu thuẫn hai nhóm thanh niên trú ở thị trấn Lăng Cô.
Mang theo mã tấu, tuyếp sắt và súng hoa cải hỗn chiến tại khu vực cầu Lăng Cô.
Sự việc khiến anh Phan Văn Khánh, 30 tuổi, bị súng tự chế bắn trúng ngực tử vong.
Bốn thanh niên khác bị thương nặng được đưa vào bệnh viện ở Đà Nẵng cấp cứu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Đang điều tra và xử lý hai đối tượng có hành vi tàng trữ số lượng lớn chất ma túy trên địa bàn.
Theo đó, Trương Minh Hải sinh năm 1997, trú tại thành phố Bạc Liêu.
Và Nguyễn Thị Phương sinh năm 1997, trú tại tỉnh Cà Mau.
Bị phát hiện bắt quả tang khi đang điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 94 k 2.
Trên địa bàn khóm 6 phường 5 thành phố Bạc Liêu.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện đôi nam nữ trên đang tàng trữ trái phép 9 bịch ni lông.
chứa các tinh thể màu trắng nghi là ma túy, 11 viên nén nghi là thuốc lắc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh đã xác minh và tiến hành bắt giữ đối tượng.
Gây ra vụ trọng án cách đây.
30 năm, hiện đang lẩn trốn tại tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng là Đinh Văn Tuấn, sinh năm 1973, trú tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Bị bắt giữ khi đang sinh sống và làm việc tại huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông.
Đinh Văn Tuấn là đối tượng truy nã về tội giết người.
Theo đó, vào ngày 29 tháng 3 năm 1992, tại phường Cẩm Sơn, thị xã Cẩm Phả.
Khi nhóm của Đinh Văn Tuấn, Đoàn Văn Thọ và Nguyễn Tiến Thanh đang ăn sáng uống rượu.
Thì phát hiện thấy anh Bùi Văn Điển là bảo vệ mỏ than Cao Sơn đang đạp xe trên đường.
Do trước đó Tuấn bị anh Điển đánh khi phát hiện mình trộm cắp than.
Tuấn đã rủ nhóm bạn ra chặn xe đánh trả thù anh Điển.
Tuấn và Thọ sử dụng côn gỗ hành hung anh Điển.
Khi có người đến căn ngăn, nhóm đối tượng bỏ khỏi hiện trường.
Anh Điển sau đó được đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Tuấn sau khi gây án đã bỏ trốn sang Trung Quốc rồi quay về Việt Nam lẩn trốn tại các tỉnh phía Nam.
Để tránh bị phát hiện tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Tuấn đổi tên thành Dũng.
Khai báo sai tên bố mẹ đẻ và địa chỉ theo hộ khẩu để làm chứng minh nhân dân mới.
Sau đó Tuấn kết hôn và chuyển lên sinh sống tại tỉnh Đắk Nông.
Một vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu lớn với số lượng trên 25 bao.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy phối hợp.
Cùng đội cảnh sát giao thông công an thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang bắt quả tang.
Số hàng cấm này là Trần Dũng Tiến sinh năm 1983, trú tại tỉnh Vĩnh Long.
Vào thời điểm trên, Tiến điều khiển xe ô tô tải mang biển kiểm soát 64H 009.
Năm ngụy trang chở trái cây.
Qua kiểm tra, cơ quan công an phát hiện thùng xe được chế thêm một ngăn chứa hàng.
Bên trong cất giấu tổng cộng 25.680 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Gồm các nhãn hiệu Hero, Z và Scott.
Bước đầu Tiến khai nhận được một người đàn ông không rõ lai lịch thuê chở số thuốc lá trên.
Được biết Tiến từng bị.
Tuyên án 2 năm tù giam về tội vận chuyển hàng cấm nhưng được tạm hoãn chấp hành án do bị bệnh.
Do thời tiết hành khô cùng với việc cất chữ nhiều nguyên liệu gỗ dễ cháy.
Tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Hoàng Phát thuộc khu công nghiệp Phú Tài.
Phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã xảy ra cháy lớn.
Ghi nhận tại hiện trường, một nhà xưởng của công ty đã sập đổ.
Nhiều vật liệu gỗ chưa kịp đem ra ngoài đã bị cháy hoàn toàn.
Một số vật dụng đồ điện.
Máy móc cũng bị hư hại.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Định.
Đã cử được lực lượng hơn 10 xe cứu hỏa cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 11 giờ cùng ngày, ngọn lửa vẫn chưa được dập tắt.
Hàng trăm công nhân của công ty cũng được huy động để đem hàng hóa ra ngoài.
Vâng thưa quý vị, vào bản tin trước.
Truyền hình Công an Nhân dân đã phát sóng phóng sự hồ điều hòa biến thành hồ dịch vụ tổ chức câu cá trái phép.
Và tình trạng này xảy ra tại hai hồ Định Công và Đầm Sòi trên địa bàn phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Sau khi phóng sự được phát sóng, chính quyền địa phương đã vào cuộc và xử lý vấn đề này như thế nào?
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi ghi nhận của phóng viên ANTV.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân tại hai hồ điều hòa là Định Công và Đầm Sòi trên địa bàn phường Định Công.
Có dấu hiệu bị biến tướng thành hồ dịch vụ câu cá có thu phí.
Trong những ngày tháng 6 vừa qua, phóng viên đã có mặt và ghi nhận thực tế tại hai hồ này.
Hiện tại thì tôi đang có mặt tại hồ Đầm Sòi thuộc phường Định Công, quận Hoàng Mai, Hà Nội. Và theo như quan sát của chúng tôi thì có hàng chục cần thủ đang có mặt tại đây. Và việc này diễn ra từ sáng đến chiều. Thả cá số lượng lớn, cá có đính khuyên giá trị từ vài trăm nghìn đến hàng triệu đồng.
Đang sâu khuyên và kiểm tra cá. Cá size bé nhất 10 cân anh em nhé. To nhất 12 cân. Con này to đấy, cân được. Con này cân được đấy. Quê cháu một cân này cá quyên ngon rồi. 500. Cân được 500. Con cá đang dẫn đầu là 8595 nhá. Ngày 27 tháng 6, trên trang Facebook Hồ Câu Đầm Sòi tiếp tục cập nhật thông tin hình ảnh thả cá.
Chúng tôi có biết việc đấy và chúng tôi đã phối hợp rất nhiều lần với phường là chúng tôi đã sang bên đấy.
Và chúng tôi đã tổ chức rất nhiều các cái buổi ra quân tuyên truyền nhắc nhở.
Chúng tôi cũng khẳng định luôn là chúng tôi không ký hợp đồng hoặc là tổ cho bất kỳ một tổ chức cá nhân nào.
Để người ta tổ chức thả cá hoặc kinh doanh cá trên hồ.
Phối hợp tuyên truyền, thế nhưng cá vẫn được thả xuống hồ, các cần thủ vẫn miệt mài thả câu.
Vậy sự phối hợp có đem lại hiệu quả?
Cái việc mà câu cá ở đấy thì nói thật là chắc là chỉ có một số hộ dân là ra buồn rồi đi ra câu trộm.
Gần đây thì cái hiện tượng tập trung để mà câu cá đông là không có.
Bởi vì chúng tôi sau khi mà nhận được cái thông tin của truyền hình Công an Nhân dân.
Thì chúng tôi cũng huy động tất cả các lực lượng để kiểm tra rồi cũng như là nếu có thì phải xử lý ngay.
Với những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được sau nhiều ngày như thế này.
Thì khó có thể nói đây chỉ là những người dân.
với những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được sau nhiều ngày như thế này thì khó có thể nói đây chỉ là những người dân
với những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được sau nhiều ngày như thế này thì khó có thể nói đây chỉ là những người dân
Rồi là công an phường, rồi các lực lượng tự quản, rồi đặc biệt là hồ.
Các đồng chí ở bên công ty quản lý hồ là phải có biện pháp.
Hồ đã trở lại với sự bình yên vốn có của nó.
Thế nhưng nếu không có sự giám sát chặt chẽ và buông lỏng trong quản lý.
Thì rất có thể cảnh tượng này sẽ lại tiếp diễn.
Việc câu cá tại đây có tái diễn nữa hay không sẽ phụ thuộc vào đơn vị quản lý và chính quyền địa phương.
Mỗi người dân sẽ là đơn vị giám sát trước sự việc này.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Huỳnh Thị Ngân Trang.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại phường 5, quận 11, tp hcm.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m49 và có sẹo chấm cách 1,5 cm sau cánh mũi trái.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Vĩnh Yên và công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại khu 5, phường Tiền Châu, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Huy Lâm, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ 11 ấp 2 xã Suối Ngô, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.